Sau một thời gian lẩn trốn, nghi phạm trực tiếp cầm súng xông vào cướp tiệm vàng ở Bình Dương.
Vào ngày 3 tháng 3 vừa qua đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Tây Ninh.
Và các lực lượng cảnh sát của Campuchia bắt giữ tại Campuchia.
Theo đó, nghi phạm trực tiếp cầm súng uy hiếp chủ tiệm vàng ở thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Để cướp là Phạm Hoàng Hưng, sinh năm 1996, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Svay Rieng của Campuchia.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đang truy bắt đối tượng Nguyễn Hoàng Nhi trú tại tỉnh Tây Ninh.
Đây là hai trong số bốn nghi phạm đã dùng súng xông vào tiệm vàng cướp đi một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Trước đó, hai nghi phạm khác là Nguyễn Linh Đoan chú tại tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Quang Triệu chú tại tỉnh Bình Định cũng đã bị bắt giữ sau 30 giờ gây án.